Chiều ngày 29 tháng 3 tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì cùng một số lãnh đạo các bộ làm việc với lãnh đạo chủ chốt của Hiệp hội Dược liệu Việt Nam.
Thủ tướng nhấn mạnh, động lực của phát triển dược liệu là từ nhu cầu của thị trường và lấy kinh tế tư nhân làm động lực phát triển.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch Hiệp hội Dược liệu Việt Nam Tạ Ngọc Dũng cho biết, do không đáp ứng được nhu cầu trong nước nên 80% dược liệu sử dụng hiện nay là nhập khẩu.
Sản xuất dược liệu trong nước chỉ còn thiếu quy hoạch, không đạt tiêu chuẩn hệ thống quản lý chất lượng của Tổ chức Y tế Thế giới.
Hiện nước ta chỉ có 18 trong số 300 cây dược liệu được cấp chứng chỉ hệ quản lý chất lượng, công tác quản lý về chất lượng dược liệu còn bất cập, đe dọa an toàn đối với người sử dụng.
Kết luận buổi làm việc, Thủ tướng cho biết hội nghị toàn quốc về dược liệu sắp tới là rất quan trọng, đưa ra những định hướng, giải pháp phát triển cây dược liệu, một thế mạnh của đất nước.
Thủ tướng nêu rõ về tiềm năng to lớn và điều kiện thuận lợi để phát triển cây dược liệu ở Việt Nam.
Thủ tướng cũng thống nhất quan điểm động lực của phát triển dược liệu là từ nhu cầu của thị trường và lấy kinh tế tư nhân, bao gồm doanh nghiệp tư nhân, hộ cá thể làm động lực phát triển.
Bên cạnh đó, cần tổ chức một số trung tâm sản xuất, chế biến dược liệu ở một số vùng, miền để sản xuất có quy mô lớn.
Nhấn mạnh việc phải coi trọng chất lượng, thương hiệu dược liệu Việt Nam, Thủ tướng cho rằng cần quản lý tốt hơn sản xuất dược liệu, ngăn chặn có hiệu quả nạn nhập lậu, buôn lậu hàng dược liệu dởm vào trong nước, phá hoại thị trường trong nước.
Có biện pháp tăng cường quản lý chất lượng dược liệu phù hợp với bộ tiêu chuẩn dược liệu và các biện pháp quan trọng khác.
Trong đó có biện pháp gắn với chuỗi giá trị sản xuất tiêu thụ dược liệu.
Thủ tướng cũng cho rằng cần gắn sản xuất dược liệu với y học cổ truyền.
Những bài thuốc của các thầy thuốc Việt Nam kết hợp nhuần nhuyễn giữa y học hiện đại và y học cổ truyền.
Sự kết hợp này phải từ trường học, các ngành, các cấp và đặc biệt là trong ngành y tế.